Lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đã bắt giữ một đối tượng đang trên đường vận chuyển 20 kg thuốc nổ đi tiêu thụ. Vào hồi 19 giờ.
15 phút ngày 17 tháng 9, tại xóm Quyết Tâm, xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Đồn biên phòng Quỳnh Phương phối hợp với công an thị xã Hoàng Mai bắt giữ đối tượng Hồ Sĩ Hùng.
Sinh năm 1986, đang tàng trữ mua bán vật liệu nổ trái phép.
Tăng vật thu được gồm 20 kg thuốc nổ cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng đang vận chuyển số lượng thuốc nổ trên đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng đang hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.